Thời tiết không thuận lợi cũng đang ảnh hưởng tới Quảng Bình. Hôm nay các ngư dân đang chuẩn bị cho tàu vào bờ neo đậu thì gặp phải mưa to sóng lớn, nước tràn vào khoang khiến tàu bị lật, cả 6 ngư dân trên tàu đều rơi xuống sông Gianh.
Rất may lực lượng chức năng đã ứng cứu kịp thời nên không có thiệt hại về người.
Khoảng 6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 11, tàu cá mang số hiệu QB 98750 TS của ngư dân Nguyễn Tiến Dũng ở thôn Tân Mỹ, phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, đang trên đường vào bờ neo đậu để tránh lũ thì gặp mưa to, sóng lớn và bị đánh chìm tại cửa Gianh, khiến 6 ngư dân trên tàu đều rơi xuống sông.
Nhận được tin báo, lực lượng Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với chính quyền địa phương và các tàu cá của ngư dân tiếp cận ứng cứu.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, 6 ngư dân đã được đưa vào bờ an toàn.